Ngày 26 tháng 3 theo giờ địa phương, tại trụ sở Quốc hội, thủ đô Paris.
Tổng Bí thư đánh giá cao sự hợp tác năng động và hiệu quả trong nhiều năm qua giữa Nghị viện Pháp và Quốc hội Việt Nam.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự giúp đỡ, hỗ trợ của Quốc hội Pháp trong bối cảnh Quốc hội Việt Nam đang đẩy mạnh xây dựng nhà nước pháp quyền.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật, nâng cao vai trò của Quốc hội và các cơ quan dân cử, hai nhà lãnh đạo nhất trí.
Quốc hội hai bên tăng cường hợp tác, trao đổi quan điểm, phối hợp tại các diễn đàn liên nghị viện.
Chủ tịch Quốc hội Pháp khẳng định sẽ tích cực quan tâm thúc đẩy để sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Sau khi hiệp định được ký kết, tạo động lực mới cho hợp tác kinh tế giữa Việt Nam với Pháp và các nước EU.